Sáng nay mùng 10 tháng 12 theo giờ Ấn Độ, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có cuộc gặp với Chủ tịch Đảng Quốc đại Ấn Độ Sonia Gandhi.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân bày tỏ vui mừng khi thấy Đảng cầm quyền cũng như các chính đảng lớn của Ấn Độ.
Trong đó có Đảng Quốc đại, đều có chung lập trường và chính sách thúc đẩy quan hệ hữu nghị hợp tác với Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng Đảng Quốc đại Ấn Độ với tư cách là chính đảng lớn có tầm ảnh hưởng sâu rộng.
Cùng các chính đảng khác tại Ấn Độ tiếp tục ủng hộ việc phát triển quan hệ hợp tác Việt Nam.
Đồng thời khẳng định Đảng Cộng sản Việt Nam rất coi trọng việc củng cố và phát triển quan hệ với Đảng Quốc đại Ấn Độ.
Đề nghị hai đảng tiếp tục tăng cường quan hệ thông qua hình thức trao đổi đoàn, trao đổi thông tin, tham vấn giữa hai đảng.
Góp phần thúc đẩy quan hệ nhiều mặt giữa hai nước.
Về phần mình, Chủ tịch Đảng Quốc đại Ấn Độ Sonia Gandhi bày tỏ vui mừng được gặp Chủ tịch Quốc hội Việt Nam Nguyễn Thị Kim Ngân nhân chuyến thăm chính thức tới Ấn Độ. Chủ tịch Đảng Quốc đại Ấn Độ.
Đánh giá quan hệ hai nước rất phát triển trong thời gian qua, không chỉ trên các lĩnh vực chính trị, kinh tế xã hội, quốc phòng an ninh.
Mà còn mở rộng ra nhiều lĩnh vực khác như văn hóa, giáo dục.
Hiện tại mỗi năm Ấn Độ dành cho Việt Nam hàng trăm suất học bổng chính thức cùng nhiều khóa đào tạo khác.
Chủ tịch Đảng Quốc đại Ấn Độ cho rằng đây sẽ là cơ sở quan trọng thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị giữa hai nước trong thời gian tới.